Từ hôm nay, lực lượng giao hàng công nghệ hay còn gọi là shipper được hoạt động trở lại tại 8 địa phương vùng đỏ của tp hcm.
Bao gồm thành phố Thủ Đức, các quận huyện, quận 8, quận 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh và Hóc Môn.
Với điều kiện phải xét nghiệm nhanh hàng ngày.
Cụ thể, Ubnd tp cho phép lực lượng shipper theo danh sách của Sở Công Thương lưu thông ra đường.
Theo phạm vi một quận huyện thành phố Thủ Đức trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 8 quận, huyện, thành phố Thủ Đức vùng đỏ.
Được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng chống covid mười chín và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Việc xét nghiệm nhanh thực hiện một lần một ngày theo mẫu gộp 3 người, thời gian xét nghiệm vào lúc 5-6 giờ sáng.
Do lực lượng quân y thực hiện tại trạm y tế lưu động của 312 phường xã thị trấn trên địa bàn thành phố.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 14 quận huyện còn lại đã được hoạt động trước đó.
Được tiêm ngừa ít nhất là một mũi vaccine phòng chống covid mười chín và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Việc xét nghiệm nhanh thực hiện hai lần một ngày theo mẫu gộp 3 vào lúc 5, 6 giờ sáng.
Do lực lượng quân y thực hiện tại trạm y tế lưu động cho đến hết thời gian ngày.